Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu, Tổng 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị liên quan. Mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp chỉ đạo giúp công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được cấp phép thăm dò khai thác, điều chỉnh trữ lượng, công suất và khai thác trái quy định của pháp luật tại mỏ cát xã Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại tài sản của nhà nước, đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ngày 23 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thanh Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn vào ngày 24, 25 tháng 12.
Theo các chuyên gia Viện Vật lý Địa cầu, các trận động đất ở đây là động đất kích thích, xảy ra do hồ chứa thủy điện tích nước tác động lên hệ thống đứt gãy hoạt động bên dưới, khiến động đất xảy ra sớm hơn so với quy luật tự nhiên. Dù không gây rủi ro thiên tai, song cũng không thể chủ quan.
Cùng với nhiệm vụ phát triển sản xuất, ổn định đời sống cho người dân tại chỗ, thì chính quyền địa phương ở đây còn tăng cường bám sát địa bàn đến từng thôn bản, thông tin cũng như củng cố thêm kỹ năng ứng phó với động đất cho người dân. Không lơ là chủ.
Những diễn biến bất thường của thiên nhiên nhưng cũng không hoang mang và phải thích ứng cho người dân ở vùng tâm chấn.
Xác định ứng phó động đất theo phương châm 4 tại chỗ, địa phương đã chủ động tuyên truyền cho người dân mọi lúc, mọi nơi và cập nhật nhanh thông tin về các trận động đất qua loa phát thanh hoặc mạng xã hội, đồng thời đi đến từng nhà để nhắc nhở bà con gia cố nhà cửa để tránh nguy hiểm mỗi khi có rung chấn.
Đặc biệt, phát đến từng hộ sổ tay phổ biến kiến thức về động đất rất sinh động, dễ hiểu, kết hợp với các hình thức ứng phó cụ thể.
Để bà con biết được cách phòng tránh khi xảy ra động đất. Đứng trước vấn đề đó thì Ủy ban huyện cũng tổ chức các lớp tập huấn hướng dẫn cho chính quyền xã và các tổ cộng đồng để tham gia tập huấn ứng phó với việc xảy ra động đất.
Nên là qua cái vấn đề đó thì cái kinh nghiệm của cấp ủy chính quyền cũng như các đồng chí lãnh đạo thôn cũng đã về tuyên truyền vận động nhân dân là đứng trước tình hình đó khi xảy ra thì có cái giải pháp phù hợp. Nắm được những kiến thức cơ bản về thiên tai và được thực hành các kỹ năng ứng phó với động đất, nên bà con ở xã Đắc Tăng đều đã quen với những dư chấn và chủ động đối phó, cho dù là các em nhỏ đang tuổi mầm non. Những cái trận động đất thì cũng chưa gây ảnh hưởng gì lớn.